Tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam phối hợp với Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề Luôn có Bác trong tim.
Hướng tới kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Triển lãm giới thiệu gần 300 tài liệu, hình ảnh và hiện vật tiêu biểu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Gồm có 3 phần chính: Vị cha già dân tộc, Người là niềm tin tất thắng, Xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Triển lãm diễn ra nhằm tôn vinh, ngợi ca những cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với dân tộc Việt Nam, thể hiện sự tôn kính và biết ơn vô hạn đối với người.
Qua đó động viên cán bộ, chiến sĩ toàn quân, các tầng lớp nhân dân tích cực đẩy mạnh thực hiện.
Có hiệu quả học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, xây dựng ý chí quyết tâm.
Tinh thần trách nhiệm, hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, giữ vững và phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Thời kỳ mới. Triển lãm mở cửa đón khách tham quan từ thứ Bảy ngày 16 tháng 5 đến tháng 7 năm 2000.
Số 28A Điện Biên Phủ, Ba Đình, Hà Nội.